Với mong muốn mang Tết cổ truyền đầm ấm, trọn vẹn niềm vui đến với trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vùng cao.
Mới đây tại trường tiểu học Chu Văn An, Hà Nội đã diễn ra lễ hội gói bánh chưng cho trẻ em vùng cao tại tỉnh Hòa Bình.
Tham gia chương trình có đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức chương trình Tết Sẻ Chia, Tết Yêu Thương.
Tết là dịp để các bạn nhỏ cùng ông bà, cha mẹ quây quần bên nồi bánh chưng xanh truyền thống.
Tuy nhiên, không phải bạn nhỏ nào cũng may mắn có được cái Tết ấm áp và ngập tràn yêu thương như thế.
Ở đâu đó vẫn còn có những hoàn cảnh khó khăn, chưa có được cái Tết ấm áp, đủ đầy.
Ở nhiều nơi thì các cháu, nhất là ở các cái tỉnh vùng miền núi thì cũng có nhiều nơi là hoàn cảnh còn khó khăn.
các cháu không có được cái tết ấm áp chưa có được cái tết ấm áp đủ đầy
để mà hưởng một cái Tết thật là đầy đủ.
Vì vậy cho nên là cái tổ chức Tết sẻ chia này là một cái việc làm tôi nghĩ là rất có ý nghĩa và rất là nhân văn.
Là sáng kiến của các bạn học sinh ở các trường ở Hà Nội muốn chia sẻ cái niềm vui của mình trong dịp Tết đến tất cả các cái bạn trẻ của miền núi.
Chương trình lễ hội gói bánh chưng cho trẻ.
Em vùng cao còn có sự tham gia của Hoa hậu Việt Nam năm 2018 Trần Tiểu Vi và các em học sinh trường tiểu học Chu Văn An, Hà Nội.
Đây cũng là dịp để các bạn trẻ hiểu rõ hơn về phong tục truyền thống tốt đẹp của Việt Nam trong ngày Tết.
Thông qua chương trình, 1.000 chiếc bánh chưng là món quà ý nghĩa được ban tổ chức trao tận tay tới các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Hòa Bình.
Những món quà vừa mang giá trị vật chất thiết thực, vừa có ý nghĩa động viên tinh thần rất lớn.